Theo số liệu Tổng cục Thống kê vừa công bố, tổng sản phẩm quốc nội GDP năm 2019 đạt kết quả ấn tượng với tốc độ tăng trưởng 7,.
Theo Tổng cục Thống kê, GDP năm 2019 đạt kết quả là 7,02%, vượt mục tiêu Quốc hội đặt ra từ 6,6 đến 6,8.
Trong đó quý 1 tăng 6,82%, quý 2 tăng 6,73%, quý 3 tăng 7,48%, quý 4 tăng 6,9%.
Đây là năm thứ hai liên tiếp tăng trưởng kinh tế Việt Nam đạt trên 7% kể từ năm 2009.
Trong mức tăng chung của toàn nền kinh tế, khu vực nông lâm thủy sản tăng 2,01%, đóng góp 4,6% vào mức tăng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 8,9%, đóng góp 50,4%, dịch vụ tăng 7,3%, đóng góp 45%.
Động lực tăng trưởng chính của kinh tế năm 2019 tiếp tục là ngành công nghiệp chế biến chế tạo, tăng 11,2.
Và các ngành dịch vụ thị trường.
Vận tải kho bãi tăng 9,12%, bán buôn bán lẻ tăng 8,82%, hoạt động tài chính ngân hàng và bảo hiểm tăng 8,6.